Tại thủ đô Phnom Penh đã diễn ra lễ khánh thành và đưa vào sử dụng đại lộ hữu nghị Phnom Penh Hà Nội.
Có tổng chiều dài hơn 10 km thuộc dự án xây dựng đường vành đai 2 của thủ đô Phnom Penh.
Kết nối nhiều quốc lộ lớn của Campuchia.
Dự lễ có Thủ tướng Samdech Hun Sen, lãnh đạo thành phố Phnom Penh và các tỉnh lân cận.
Cùng đông đảo người dân Campuchia.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Thạch Dư cùng đoàn đại biểu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Do Phó Chủ tịch Nguyễn Văn Sỉu làm trưởng đoàn.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Thủ tướng Samdech Hun Sen đánh giá cao quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị giữa hai thành phố kết nghĩa Phnom Penh, Hà Nội nói riêng và giữa Campuchia và Việt Nam nói chung.
Thủ tướng Campuchia nhấn mạnh đây là sự kiện nhằm thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị, đoàn kết giữa hai đất nước.
Việc khánh thành và đưa vào sử dụng con đường này sẽ góp phần giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông của thủ đô Phnom Penh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội từng hỗ trợ một phần kinh phí xây dựng đại lộ hữu nghị Phnom Penh Hà Nội.
Việc khánh thành đại lộ này là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia trong năm nay. ហើ យ ផែនការ នេះ យើ ង ធ្វើ ត្រឹម 10 ចំ ណុច។ ហើ យរាល់ ពេ ល ទៅ តំបន់។